Và ngày hôm qua, một vụ tai nạn sập cần cẩu đã xảy ra tại công ty cổ phần thức ăn chăn nuôi Việt Thắng.
Thuộc khu C, khu công nghiệp Sa Đéc, Đồng Tháp khiến hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, trong lúc sử dụng cần cẩu để ép cọc bê tông, cần cẩu đã bị cong và ngã ngang.
Rơi trúng hai công nhân là anh Hồ Hoàng Vũ, sinh năm 1978, ngụ tại xã Tân Mỹ, huyện Lấp Vò, Đồng Tháp.
Và anh Đinh Khắc Vương, sinh năm 1993, ngụ xã Pâng Drang, huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Hậu quả anh Vũ tử vong ngay tại chỗ, anh Vương bị thương nặng chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu và cũng tử vong sau đó.
Đây là hai công nhân của công ty cổ phần xây dựng Nam Á đang thi công bờ kè sông cho công ty Việt Thắng.
Sau khi tai nạn xảy ra, đơn vị quản lý trực tiếp của hai công nhân này đã đến chia buồn thăm hỏi gia đình hai nạn nhân.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn nói trên.